Ngày 22 tháng 1, Tân Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2017 H'Hen Niê đã có buổi giao lưu trò chuyện với thanh thiếu niên tỉnh Đắk Lắk về nghị lực vượt qua những khó khăn trong cuộc sống để vươn tới thành công.
Đây là lần đầu tiên một cô gái dân tộc thiểu số đăng quang ngôi vị cao nhất của cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam.
Đó không chỉ là niềm vui của đồng bào Ê đê nói riêng mà còn là niềm tự hào của người dân Đắk Lắk nói chung.
H'Hen Niê nhận được sự yêu mến của đông đảo khán giả nhờ vẻ ngoài xinh đẹp cuốn hút cùng tính cách thân thiện nhân ái của mình qua những chia sẻ chân thành với thanh thiếu niên tại quê nhà.
Nhân dịp này, Hoa hậu H'Hen Niê đã trao tặng 60 suất học bổng cho các em học sinh nghèo và 80 suất quà Tết cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.